Bằng tình yêu nghề, yêu thành phố biển, các họa sĩ đang góp sức tạo nên cảnh quan tươi mới cho các con hẻm khu vực trung tâm thành phố Đà Nẵng để đón Tết Nguyên đán đang cận kề.
Với phương châm không để nhà nào không có Tết, bằng nguồn hỗ trợ của Đảng và Nhà nước, tỉnh Yên Bái đã chi hơn 25 tỷ đồng và hàng nghìn suất quà Tết cho người nghèo, nhân dân vùng lũ và các gia đình chính sách trên địa bàn.
Trong đó, Chủ tịch nước tặng hơn 8.500 suất quà cho người có công, thân nhân người có công, với tổng trị giá gần 1,8 tỷ đồng.
Chăm lo đối tượng là hộ nghèo, người dân vùng lũ, đảm bảo an sinh xã hội là gần 23 tỷ đồng.
Ngoài ra, ngân sách tỉnh còn tặng hàng nghìn suất quà Tết.
Để sớm chuyển các suất quà tới các gia đình chính sách, hộ nghèo, người dân vùng lũ, tỉnh Yên Bái đã thành lập 12 đoàn đi thăm, tặng quà Tết cho các tập thể trực Tết và các cá nhân là người có công, gia đình liệt sĩ làm nhiệm vụ nơi biên giới hải đảo, người cao tuổi, đối tượng bảo trợ xã hội, gia đình người Mông có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Với điều kiện thời tiết hiện tại, nhiều chủ vườn đào tại thành phố Hải Dương đang rất phấn khởi vì trúng vụ đào Tết.
Đào đẹp, nở đúng thời điểm, giá bán cao hơn năm ngoái khoảng 20%. Chắc hẳn vụ đào bội thu sẽ giúp cho người dân có một cái Tết vui tươi, ấm áp hơn.
Gia đình ông Nguyễn Văn Xuân ở phường Thạch Khôi, thành phố Hải Dương trồng 9 sào đào, gồm hai loại bích đào và đào phai. Dạ được rồi ạ. Bác ơi, bác xem bác nhá.
Hiện đã có 2 sào đào cây và 2 sào đào cành. Khách đã mua buôn từ cách đây một tuần.
Trừ những diện tích trồng năm nay để năm sau thu hoạch.
Trừ chi phí và.
Công chăm sóc, ông Xuân ước tính vụ đào Tết năm nay thu lãi ít nhất là 80 triệu đồng.
Nhưng năm nay thời tiết rất thuận lợi, nếu nói về cây đào, nước hoa nước nụ rất đẹp.
Năm ngoái chúng tôi bán buôn theo ruộng, theo luống là chỉ bán được 400 một cây thôi.
nhưng năm nay chúng tôi bán được năm trăm linh
Thì đứng về phía dân cư năm nay thì bà con phấn khởi lắm.
Đón được cái Tết năm nay chắc là đầm ấm bởi vì là thu được nhiều tiền mà.
Năm nay, nhờ một vài đợt rét đậm gần Tết.
Làm chậm quá trình sinh trưởng của đào đã giúp cho cây đào đẹp hơn và nở đúng Tết.
Trên những cánh đồng trồng đào ở phường Thạch Khôi.
Những ngày này đã tấp nập khách đến mua đào và thương lái ở các nơi.
Về gom trở đi các vùng lân cận trong và ngoài tỉnh tiêu thụ.
Đào năm nay thì là dáng đào đẹp, nụ nhiều.
Lở đúng thời dịp Tết xuân về.
Mà giá cả rất hợp lý.
Đấy, mà đào lụ là 100 cây lụ cả đẹp cả 100.
Truyền thống của người Thạch Khôi thì trước đây cũng là một địa phương thuần nông.
10 năm trở lại đây thì cái xu thế mà đô thị hóa tăng nhanh đối với phường.
Do vậy là bà con cũng chuyển dịch sang cái loại cây trồng khác phù hợp với điều kiện đô thị.
Cụ thể là chuyển dịch sang trồng hoa cây cảnh, đặc biệt là đối với cây đào phục vụ các dịp Tết đến xuân về.
Thế và trên địa bàn phường năm nay cũng rất là phấn khởi về cái giá trị đào Tết thì năm nay là được thu nhập rất là cao.
Nói chung là nếu như so với các loại cây trồng khác thì về thu nhập mà so với lúa chẳng hạn hoặc là những cái rau màu ngắn ngày thì đều tăng rất là nhiều lần. Đấy là.
Bình quân bây giờ là thu nhập một gia đình có thể là ba sào đào thì thu nhập 100 triệu đồng là cái chuyện.
phát triển đào tết đến xuân về
Phát triển cây đào nói riêng và các loại hoa cây cảnh nói chung là hướng đi ngày càng cho thấy hiệu quả phù hợp với điều kiện đất nông nghiệp ngày càng thu hẹp, xu hướng đô thị hóa nhanh như hiện nay của các vùng nông nghiệp ven đô.
Tiếp theo chương trình, phát hành bộ tem 50 năm tổng tiến công Xuân Mậu Thân.
Quảng Ninh liên tiếp xảy ra hai vụ cháy rừng lớn.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa phát hành bộ tem đặc biệt kỷ niệm 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân.
Bộ tem gồm một mẫu tôn vinh đồng bào chiến sĩ miền Nam với lòng quả cảm, khí phách quật cường, đã anh dũng chiến đấu, giành thắng lợi vĩ đại cho dân tộc.
Phía trên là cánh chim hòa bình cùng dải khăn rằn gần gũi tung bay trong gió.
Biểu tượng cho sự hòa bình, thống nhất của đất nước, cũng như sự nồng hậu, chân thành của nhân dân miền Nam nói riêng và chiến sĩ đồng bào cả nước nói chung.
Bộ tem do họa sĩ Trần Thế Vinh thiết kế theo khuôn khổ 31 x 46 mm, giá mặt 3.000 đồng, được cung ứng trên toàn mạng bưu chính từ ngày 8 tháng 2 năm 2018 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2018.
Thưa quý vị, đối với đồng bào dân tộc vùng sâu vùng xa, việc mua sắm được những mặt hàng thiết yếu.
Đáp ứng nhu cầu sử dụng trong dịp Tết là hết sức khó khăn.
Tuy nhiên, từ nhiều năm nay ở Quảng Trị, việc các công ty thương mại triển khai chiến dịch đưa hàng bình ổn giá về tận địa phương đã góp phần hỗ trợ được người dân miền núi có cơ hội tiếp cận với những mặt hàng chất lượng với giá cả phải chăng.
Chị Hồ Thị Tâm ở thôn Kỳ Rỉ, xã A Xin, huyện Hướng Hóa rất phấn khởi bởi hôm nay chị không phải đi xa hơn chục cây số ra trung tâm huyện để mua sắm hàng Tết.
Các mặt hàng thiết yếu đều có mặt tại thôn.
Năm nay, để cung ứng hàng bình ổn giá cho người dân vùng khó khăn, Tổng công ty Thương mại Quảng Trị đã dự trữ hơn 30 tỷ đồng, tổ chức các điểm bán hàng di động trên địa bàn 19 xã thuộc các huyện Hướng Hóa.
Đa Krông.
Cam Lộ và Gio Linh.
Khác với mọi năm, năm nay Tổng công ty Thương mại Quảng Trị đã mở thêm quầy hàng thịt lợn và thịt bò bình ổn giá.
Tổng công ty cũng đã tổ chức cắt tóc miễn phí cho các em học sinh, phát quần áo ấm cho người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Bà con đi cho Tết là tôi cảm ơn. Tôi đang nghèo khổ đó, đang đau ốm, quần áo mặc không có, cho áo quần cho mặc này, giúp đỡ, cảm ơn.
Khác với mọi năm thì như vậy, đối với các cái chỗ hàng cố định thì chúng tôi lấy nhiều chủng loại hàng hơn và có thông báo trước cho chính quyền địa phương, cấp huyện, cấp xã để người ta tổ chức thông báo rộng rãi cho bà con, người ta đến mua.
Và chúng tôi cũng chỉ đạo là bán với giá bằng khoảng 80% so với giá ở Đông Hà. Và ngoài bán ra thì chúng tôi cũng đã triển khai mua một số các cái mặt hàng mà của bà con ở trên vùng sâu vùng xa để đưa về đồng bằng, ví dụ như măng khô, ví dụ như các loại nông sản khác.
Ngoài số tiền của các công ty thương mại chuẩn bị để dự trữ hàng, tỉnh Quảng Trị cũng đã trích ngân sách 20 tỷ đồng giao cho các công ty thương mại để bán hàng bình ổn giá.
Chương trình bán hàng bình ổn giá sẽ được thực hiện từ nay cho đến ngày 30 âm lịch.
Đây là việc làm hết sức có ý nghĩa, giúp cho người dân mua được hàng Tết giá bình ổn, không bị găm hay ép giá trước và trong dịp Tết Nguyên đán.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Lê Minh Hưng cho biết, tính đến ngày 6 tháng 2.
Tổng dự trữ ngoại hối lên tới 57 tỷ đô la Mỹ.
Cũng theo thống đốc, từ đầu năm đến nay, Ngân hàng Nhà nước đã mua vào được hơn 4 tỷ đô la Mỹ.
Còn trong năm 2017, Ngân hàng Nhà nước đã mua được 13 tỷ đô la Mỹ bổ sung vào dự trữ ngoại hối.
Có được kết quả đó là nhờ sự kiên định nhất quán của Ngân hàng Nhà nước trong điều hành các công cụ chính sách tiền tệ.
Đặc biệt là liên quan đến thị trường ngoại tệ, tỷ giá.
Mức dự trữ ngoại hối cao này đặc biệt quan trọng trong việc củng cố uy tín và vị thế của Việt Nam.
Trong năm 2017, trong điều kiện nguồn cung ngoại tệ dồi dào, Ngân hàng Nhà nước đã điều chỉnh linh hoạt tỷ giá.
Mua ngoại tệ phù hợp với diễn biến thị trường.
Chính vì vậy, tỷ giá thị trường ngoại tệ, thị trường vàng được điều hành ổn định.
Đáp ứng đầy đủ nhu cầu ngoại tệ cho nền kinh tế, hỗ trợ tốt cho xuất khẩu.
Nhằm tìm giải pháp thúc đẩy xuất khẩu nông sản Việt Nam, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị.
Tham tán thương mại năm 2018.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
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn kiến nghị nhiều giải pháp.
Trong đó, các cơ quan chức năng của bộ và các tham tán thương mại tại các nước cần phối hợp chặt chẽ để kịp thời thông tin.
Những chính sách mới, các biện pháp thuế quan, hàng rào kỹ thuật.
Thông tin thị trường của các nước.
Đề xuất giải pháp tháo gỡ.
Nghiên cứu đề xuất các giải pháp trao đổi hàng hóa, phương thức thanh toán thương mại.
Tại các khu vực Trung Đông, châu Phi nhằm đẩy mạnh trao đổi thương mại nông sản tại khu vực này.
Bên cạnh đó, cần tích cực tìm kiếm, giới thiệu các hiệp hội ngành hàng nông sản.
Các tập đoàn, doanh nghiệp uy tín tại các nước để thúc đẩy hợp tác với doanh nghiệp Việt Nam.
Tranh thủ vận động nguồn vốn ODA, FDI vào nông nghiệp, nông thôn.
Hỗ trợ các cơ quan chức năng và doanh nghiệp trong nước quảng bá nông sản Việt Nam tại các nước.
Vào khoảng 16 h ngày 8 tháng 2, một phần diện tích rừng thông trong khu vực tổ 1, khu 1.
Phường Đại Yên, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã bốc cháy dữ dội.
Vị trí đám cháy nằm lưng đồi gần cầu Yên Lập, cách quốc lộ 18 khoảng 1 km.
Đến 21 h ngày 8 tháng 2, đám cháy vẫn chưa được khống chế.
Do đường vào hiểm trở nên việc chữa cháy đang gặp nhiều khó khăn.
Tính đến 17 giờ 30 phút, ngọn lửa vẫn đang bốc cao hàng chục mét, đe dọa đến hàng chục hecta rừng thông đặc dụng.
Do trời có gió nên ngọn lửa bốc cao và lan nhanh.
Hiện lực lượng kiểm lâm tỉnh và người dân đang nỗ lực triển khai các biện pháp chữa cháy.
Như tạo đường băng cản lửa, dùng bốn máy thổi để hạn chế đám cháy.
Do địa hình phức tạp và không có đường cho xe chuyên dụng di chuyển.
Lực lượng chức năng phải dùng thiết bị cầm tay.

ngăn đám cháy lan rộng ra rừng thông đặc dụng.
Vào khoảng 17 giờ cùng ngày, tại đỉnh đèo Bụt thuộc phường Hà Phong, thành phố Hạ Long.
Tiếp giáp với thành phố Cẩm Phả cũng xảy ra cháy rừng.
Vị trí đám cháy nằm ngay sát quốc lộ 18A.
Hiện vẫn chưa xác định được nguyên nhân vụ cháy và chưa xác định được thiệt hại.
Vừa qua, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Kiên Giang đã kiểm tra đột xuất.
Và phát hiện nhiều sai phạm tại cơ sở chế biến sản xuất bột cà phê.
Ở một căn hộ cho thuê ở phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá.
Từ tin báo của người dân, Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Kiên Giang.
đã tiến hành kiểm tra cơ sở chế biến cà phê bột ở khu phố Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Phường Vĩnh Quang. Qua đó đã phát hiện trên 300 kg cà phê bột thành phẩm.
Đã đóng gói có trộn chất phụ da không rõ nguồn gốc.
Tại cơ sở này, đậu nành, bắp và cà phê sau khi được rang cháy.
Trộn lẫn cùng các chất phụ da, đóng gói thành phẩm mang thương hiệu cà phê Gia Thịnh.
Và một số thương hiệu khác để bán ra thị trường.
Chủ cơ sở là Hoàng Văn Kha, 33 tuổi, ngụ huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu, cho biết.
Mỗi tuần cơ sở này cho ra lò hàng trăm kg cà phê thành phẩm.
Rồi đem đi tiêu thụ ra thị trường ở các tỉnh thành phố như Kiên Giang, Hậu Giang, An Giang và Cần Thơ.
Hiện cơ quan chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với chủ cơ sở.
Về hành vi phối trộn phụ da không rõ nguồn gốc, không có thủ tục giấy tờ về an toàn thực phẩm.
Đồng thời, tịch thu 320 kg cà phê nói trên để tiêu hủy theo quy định.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Maldives cử phái viên tới các nước tham vấn giải quyết khủng hoảng.
Báo động ô nhiễm không khí.
Ngày 8 tháng 2, phía Hàn Quốc thông báo Tổng thống Moon Jae-in sẽ gặp phái đoàn chính phủ Triều Tiên.
Tham dự Đại hội thể thao Olympic Pyeongchang vào cuối tuần này.
Cuộc gặp được đánh giá là bước tiếp theo thúc đẩy tiến trình đối thoại giữa hai miền Triều Tiên.
Sau cuộc đàm phán cấp cao vừa qua.
Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc cho biết Tổng thống Moon Jae-in sẽ có cuộc gặp và dùng bữa trưa.
Cùng phái đoàn Triều Tiên vào ngày 10 tháng 2 tới.
Song không cho biết địa điểm cụ thể. Dự kiến phái đoàn của Triều Tiên xuống sân bay Incheon.
Trong ngày hôm nay mùng 9 tháng 2 và tham dự lễ khai mạc Olympic Pyeongchang tối cùng ngày.
Phái đoàn này gồm 22 người, trong đó có cả em gái nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un là bà Kim Yo Jong.
Và do Chủ tịch Quốc hội Triều Tiên Kim Yong Nam dẫn đầu.
Hàn Quốc hoan nghênh sự hiện diện của bà Kim Yo Jong, cho thấy Bình Nhưỡng sẵn sàng giảm căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Seoul đánh giá việc bà Kim Yo Jong tham gia đoàn đại biểu cấp cao.
Dự Olympic sẽ có ý nghĩa to lớn, bởi đây là lần đầu tiên một thành viên.
Trong gia đình nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tới Hàn Quốc.
Ngày 8 tháng 2, Tổng thống Maldives Abdullah Yamin đã cử phái viên tới các quốc gia có quan hệ hữu nghị.
Như Trung Quốc, Pakistan và Ả Rập Xê Út để tham vấn về giải pháp cho cuộc khủng hoảng chính trị.
Đang xảy ra tại quốc đảo Ấn Độ Dương này.
Theo thông tin đăng tải trên trang web của Tổng thống Maldives, các phái viên được cử đi.
Gồm Bộ trưởng Phát triển Kinh tế Mohamed Said tới Trung Quốc.
Ngoại trưởng Mohammed Asim tới Pakistan và Bộ trưởng Nông ngư nghiệp Mohammed Shaini tới Ả Rập Xê Út.
Trọng tâm các cuộc gặp của các quan chức Maldives với các nước là cuộc khủng hoảng chính trị.
Tại Maldives sau khi tòa án tối cao ra phán quyết về việc thả các thủ lĩnh chính trị đối lập.
Trong đó có cựu Tổng thống Mohamed Nasheed và cựu Phó Tổng thống Ahmed Adib.
Ngày 8 tháng 2, Ủy ban bầu cử Trung ương Nga SIK đã phê chuẩn nội dung.
Lá phiếu cho kỳ bầu cử tổng thống diễn ra vào ngày 18 tháng 3 tới.
Ủy ban bầu cử Trung ương Nga SIK cũng đã hoàn thành quá trình đăng ký các ứng cử viên.
Theo đó có 8 ứng cử viên tranh cử Tổng thống Liên bang Nga nhiệm kỳ tới.
Bao gồm một ứng cử viên độc lập và 7 ứng cử viên từ các đảng phái chính trị.
Ứng cử viên độc lập duy nhất là đương kim Tổng thống Vladimir Putin.
Tên các ứng cử viên trong lá phiếu sẽ xếp theo thứ tự trong bảng chữ cái tiếng Nga.
Cùng với ngày tháng năm sinh, nơi cư trú, nơi làm việc, chức vụ và đảng phái.
Chính phủ của Thủ tướng Anh Theresa May tái khẳng định sẽ không tổ chức cuộc trưng cầu ý dân lần thứ hai.
Về việc Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU hay còn gọi là Brexit.
Ngày 8 tháng 2, người phát ngôn của Thủ tướng Anh cho biết quan điểm của Thủ tướng Anh.
Về vấn đề Brexit rất rõ ràng.
Anh đã bỏ phiếu rời khỏi EU.
Đó là điều nước Anh sẽ thực hiện và sẽ không có cuộc trưng cầu thứ hai nào.
Tuyên bố được đưa ra sau khi.
Tỷ phú George Soros đã quyên góp được 400.000 bảng Anh, tương đương 555.000 đô la Mỹ.
Cho chiến dịch nhằm gây ảnh hưởng, buộc các nghị sĩ Anh bỏ phiếu phản đối thỏa thuận Brexit cuối cùng.
Cuộc quyên góp này đã được quảng cáo trên cả nước với hy vọng dẫn tới việc tổ chức cuộc trưng cầu ý dân mới.
Nhằm giữ Anh ở lại EU.
Tại Venezuela, Hội đồng bầu cử quốc gia đã ấn định thời điểm diễn ra cuộc bầu cử tổng thống.
Ở quốc gia Nam Mỹ này vào ngày 22 tháng 4, bất chấp việc nỗ lực đàm phán.
Giữa chính phủ và lực lượng đối lập đã không thể thống nhất được thời gian bầu cử do bất đồng quan điểm.
Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia Venezuela Tibisay Lucena thông báo hội đồng đã quyết định.
Chọn ngày 22 tháng 4 làm thời điểm tổ chức cuộc bầu cử tổng thống ở nước này.
Quyết định này được đưa ra sau khi cùng ngày tiến trình đàm phán giữa chính phủ và phe đối lập đã thất bại.
Trưởng đoàn đàm phán chính phủ Jorge Rodriguez cho biết phe đối lập đã đổi ý vào phút chót.
Để đưa thêm yêu sách liên quan đến tiến trình bầu cử.
Như lịch trình kiểm phiếu và thời điểm bầu cử, theo đó chọn tháng 6 để có thời gian lựa chọn ứng cử viên.
Trước đó, Đảng Xã hội Chủ nghĩa Thống nhất cầm quyền tại Venezuela đã kêu gọi Quốc hội lập hiến và.
Ủy ban bầu cử ấn định ngày bầu cử tổng thống trước tháng 4.
Đảng này cũng đã tiến hành đại hội và chính thức chọn đương kim Tổng thống Nicolas Maduro làm ứng cử viên tranh cử.
Được đánh giá là một trong những nền y học tiên tiến và tốt nhất thế giới.
Mới đây, Cuba cho biết đã điều trị cho hàng chục nghìn bệnh nhân.
Bằng phương pháp sử dụng tế bào gốc và đạt được một số thành công nhất định.
Số liệu đăng tải trên nhật báo Granma công bố cho biết.
Riêng trong năm 2017, đã có 798 bệnh nhân tại Cuba được điều trị bằng tế bào gốc.
Đưa Cuba trở thành một trong những nước có tỷ lệ sử dụng tế bào gốc cao nhất thế giới.
Trong khi đó, phương pháp này chỉ mới được áp dụng lần đầu tiên tại Cuba hồi năm 2009.
Tới nay, Cuba ghi nhận những kinh nghiệm tích cực của liệu pháp này trong các chuyên khoa tim mạch.
Chấn thương chỉnh hình.
Đặc biệt là trong các trường hợp thiểu năng động mạch tại các chi dưới.
Theo các bác sĩ Cuba, có tới 85% trường hợp thiểu năng động mạch chi dưới giai đoạn đầu.
Cho kết quả phục hồi khả quan khi điều trị bằng tế bào gốc.
Trong các giai đoạn cao hơn, liệu pháp này cũng giúp tránh cắt bỏ chi dưới bắt buộc.
Trong 58% trường hợp được điều trị.
Tuy nhiên, phương pháp trị liệu này vẫn chưa được áp dụng đại trà.
Mà mới chỉ được thử nghiệm trong những dự án nghiên cứu với bệnh nhân tình nguyện.
Tại Brazil, lễ hội hóa trang đường phố và diễu hành lớn nhất thế giới Carnival.
Đang bước vào giai đoạn chuẩn bị cuối cùng trước khi chính thức khai hội.
Những ngày này, các con đường ở thành phố Rio de Janeiro trở nên rộn rã và ngập tràn màu sắc.
Tất cả đã sẵn sàng chào đón hàng triệu du khách trong và ngoài nước tới tham dự Carnival.
Bắt đầu từ ngày chín tháng 2.
Dọc khắp các con phố ở Rio de Janeiro, đâu đâu du khách cũng có thể bắt gặp khung cảnh nhộn nhịp.
Dòng người đông đúc dạo quanh các cửa hàng quần áo, hóa trang, đồ lưu niệm nhiều màu sắc.
Bất chấp việc tăng trưởng kinh tế sụt giảm 2 năm liên tiếp.
Người dân Brazil vẫn không thể bỏ qua thói quen mua sắm trong dịp lễ hội nổi tiếng này.
Những mặt hàng phổ biến như mặt nạ và đồ hóa trang vẫn là sản phẩm được tiêu thụ nhiều nhất.
Lễ hội hóa trang Carnival Rio de Janeiro sẽ chính thức khai mạc từ ngày 9 tháng 2 và kéo dài đến 17 tháng 2.
Ban tổ chức dự kiến sẽ đón lượng du khách khổng lồ đến xem và tham gia các cuộc diễu hành trên phố.
Lễ hội năm ngoái đã thu về gần 1 tỷ đô la.
Chất lượng không khí tại thủ đô Bangkok của Thái Lan đã gần chạm mức nguy hiểm.
Đây là cảnh báo mới được giới chức Thái Lan đưa ra trong ngày 8 tháng 2.
Sau khi cơ quan môi trường nước này khuyến cáo người dân tại đây đeo khẩu trang khi ra đường.
Ô nhiễm môi trường đang trở thành vấn đề nóng tại Bangkok trong những tuần gần đây.
Với việc người dân không ngừng phản ánh về tình trạng khói bụi và các vấn đề về đường hô hấp.
Một số trường học đã phải đóng cửa trong ngày 8 tháng 2 hoặc buộc phải giữ các em trong các phòng học.
Thậm chí nhiều trường còn lắp đặt các thiết bị đo mức độ ô nhiễm không khí.
Để có thể chủ động hạn chế nguy cơ gây ảnh hưởng tới sức khỏe của học sinh.
Cơ quan kiểm soát ô nhiễm môi trường Thái Lan ghi nhận mật độ bụi siêu nhỏ PM 2,5.
Tại khu vực thành thị Bangkok vào lúc 12 giờ trưa mùng 8 tháng 2.
Ở mức 72 đến 95 microgram trên một mét khối.
Con số này cao gấp 7 đến 9 lần mức an toàn trung bình năm theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Cơ quan trên cũng cảnh báo mật độ bụi có nguy cơ gia tăng tại tất cả các khu vực.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.